Bão số 10 đã làm thiệt hại hàng trăm hecta rau màu ở tỉnh Quảng Trị.
Ngày sau bão, người dân đã động viên nhau cùng phục hồi một số diện tích cây trồng bị nghiêng đổ hư hại.
Sớm ổn định sản xuất và đời sống.
Sống ở vùng thấp lụt thường xuyên bị mưa bão tàn phá nên gia đình bà Đoàn Thị Thanh.
Thôn Đâu Kênh, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị chỉ biết bám đất, bám vườn trồng hoa màu, tạo thêm thu nhập.
Tuy nhiên, cơn bão số 10 vừa qua đã làm hư hỏng gần như toàn bộ 4 sào ngô và sắn của gia đình bà.
với diện tích là hơn tám hectare nên người dân rất khó khăn và sau cơn bão
Bão số 10 vừa qua là coi như gây thiệt hại coi như hai xóm Rậu Thượng, Rậu Hạ với diện tích là hơn 8 hecta nên người dân rất khó khăn, và sau cơn bão bà con đã khắc phục một số diện tích là coi như lại còn một số hư hỏng là khoảng 70.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị, bão số 10 đã làm hư hỏng, ngập lún hơn 360 ha hoa màu trên địa bàn toàn tỉnh.
Các huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Triệu Phong là những địa phương có nhiều vùng thấp trũng.
Hàng năm bị thiên tai tàn phá nặng nề nhất.
Hai loại cây ngô và sắn bị ngập úng hư hỏng toàn bộ.
Cây sắn thối củ, còn cây ngô thì hư bắp.
Đời sống của người dân vốn đã khó khăn, nay lại càng khó khăn hơn.
Có bão số 10 đi qua thì trên địa bàn xã Triệu Long là bị chịu thiệt hại.
Ngoài vấn đề là nhà cửa, cây lưu niên thì trong đó có diện tích là màu vụ thu đông là hơn 50 héc ta.
Riêng ngô là 90,7 héc ta bị hư hỏng nặng.
Sau khi bão đi qua thì Ủy ban xã thành lập.
Là hội đồng đi thống kê thiệt hại của từng đơn vị.
Và huy động bà con tập trung chỉ đạo bà con khắc phục cây trồng bị nghiêng đổ.
Còn những cái cây mà đổ ngã không thiệt hại nặng thì dọn dẹp vệ sinh để tiếp tục là sản xuất vụ thu đông tiếp theo.
Với tinh thần chủ động, không trông chờ ỷ lại, ngay sau khi bão đi qua.
Người dân Quảng Trị đã nhanh chóng bắt tay vào khắc phục hậu quả thiên tai.
cùng với sự nỗ lực của các cơ quan
Lực của chính mình, người dân rất cần sự quan tâm hỗ trợ của Trung ương, tỉnh và các cơ quan, đơn vị, tổ chức.
Để họ sớm ổn định cuộc sống và tiếp tục phát triển sản xuất trong vụ mới.